Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Lào Cai vừa tổ chức thảo luận và đưa ra các giải pháp về phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh quốc phòng đến năm 2020 theo nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị.
Theo đó, tỉnh Lào Cai đã bám sát yêu cầu nội dung nghị quyết 37 của Bộ Chính trị về mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Tập trung khai thác những tiềm năng lợi thế của địa phương, phát triển ba mũi nhọn kinh tế chính.
Gồm kinh tế cửa khẩu, kinh tế du lịch và các khu công nghiệp.
Bên cạnh đó cũng chú trọng đổi mới tăng hiệu quả, năng suất ngành nông nghiệp và tiểu thủ công nghiệp.
Thực hiện đồng bộ và nghiêm túc các khâu trong công tác cán bộ, coi trọng và tăng cường đào tạo.
Bồi dưỡng lý luận chính trị cho đảng viên, phát triển các cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh.
Xây dựng và phát huy vai trò toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngoài ra, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Lào Cai cũng xác định đẩy mạnh cải cách hành chính trong toàn hệ thống.
Thực hiện chế độ tự chủ, tự chịu trách nhiệm, bám sát các chủ trương nghị quyết của Trung ương.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị và nguồn lực toàn dân tập trung phát triển.
Nâng cao chất lượng phát triển kinh tế bền vững.